Vào ngày hôm nay, đoàn khảo sát số 1 của Bộ Công an đã tiến hành khảo sát đánh giá kết quả thực hiện chỉ thị số 17 của Bộ trưởng Bộ Công an về tăng cường công tác quản lý, giam giữ người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân trong tình hình mới tại một số cơ sở giam giữ thuộc Công an tỉnh Thái Nguyên.
Từ những khó khăn vướng mắc trong quá trình tổ chức thực hiện chỉ thị 17, đoàn khảo sát đã ghi nhận các đề xuất kiến nghị cụ thể liên quan tới việc sửa đổi, bổ sung các quy định phù hợp với thực tiễn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ nâng cao chất lượng công tác quản lý, giam giữ người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân trong tình hình mới.
Trong thời gian hơn 9 năm thực hiện chỉ thị số 17, các cơ sở giam giữ thuộc Công an tỉnh Thái Nguyên luôn được bảo vệ tuyệt đối an toàn, không để xảy ra các tình huống đột xuất, bất ngờ.
Phức tạp về an ninh trật tự, bảo đảm tốt quyền và lợi ích hợp pháp của người bị tạm giữ, người bị tạm giam và phạm nhân.
Qua kiểm tra thực tế, đoàn khảo sát đề nghị các đơn vị tiếp tục quán triệt thực hiện tốt luật thi hành án hình sự năm 2019, luật đặc xá năm 2018, luật thi hành án tạm giữ, tạm giam năm 2000.
Các văn bản hướng dẫn thi hành của Chính phủ, Bộ Công an và các bộ ngành liên quan, bảo đảm quyền và nghĩa vụ của người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân, tổ chức quản lý giam giữ nghiêm ngặt, chặt chẽ các loại đối tượng theo đúng quy.
Thường xuyên đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục cải tạo, thực hiện tốt chế độ chính sách đối với người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Phối hợp với các đơn vị chức năng đề xuất đầu tư cơ sở vật chất, xây dựng cải tạo các cơ sở giam giữ, tăng cường đầu tư trang thiết bị, kỹ thuật hiện đại.
Nâng cao công tác quản lý giam giữ người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân, đáp ứng thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an nhân dân.